Sau khi tỉnh Tuyên Quang tiến hành thi công sửa chữa cầu Nông Tiến tại thành phố Tuyên Quang.
Mọi phương tiện đi qua khu vực này đều đổ dồn vào tuyến đường tỉnh lộ DT 186 dài khoảng 5 km.
Khiến cho đoạn đường tỉnh lộ dt 186 này bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tiêm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông cao, rất cần được sửa chữa khắc phục.
Tuyến tỉnh lộ DT 186 còn là tuyến đường duy nhất dẫn vào khu công nghiệp Long Bình An.
Tỉnh Tuyên Quang, tập trung nhiều phương tiện có tải trọng lớn vận chuyển thiết bị hàng hóa.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Sơn Dương.
Nhiều vị trí mặt đường gần như đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Ảnh hưởng đến việc giao thương hàng hóa, đi lại và học tập của các em học sinh.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông cao.
Người dân trong khu vực luôn phải sống với bụi bẩn mù mịt.
Nguy hiểm rình rập do mặt đường xuống cấp nghiêm trọng, nhất là vào ban đêm.
Kia nó sửa chữa tất cả dồn về đây hết. Dồn về tuyến đường này hơi bị đông đấy. Thời gian này xuống cấp ghê lắm rồi. Mưa thì ngập lụt không đi được, còn xảy ra tai nạn ngã rồi là nắng lên thì bụi bặm.
Chứ tắc đường đi lại rồi nhà dân chở lúa chở má không đi được.
Bị tắc đường, trẻ con đi học cũng gần muộn giờ đấy.
Trong cái thời gian vừa qua là cái lưu lượng xe vận tải trên đường nó quá nhiều.
Do vậy là cái tuyến đường trên địa bàn xã Thượng Ấm đã xuống cấp nói ra là trầm trọng.
Tuy nhiên cũng đã được các cấp các ngành sửa sang.
Nhưng mà cái việc đi lại nó vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Do vậy là cái việc phát triển kinh tế xã hội địa phương nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Rất mong muốn là đề nghị các cơ quan của nhà nước.
Cũng như là của tỉnh làm sao đó quan tâm đầu tư để nâng cấp cái tuyến đường này.
Cho nó khang trang để thuận tiện cái việc đi lại của bà con nhân dân.
Để bảo đảm hàng hóa buôn bán giữa các tỉnh được thông suốt.
Và người dân đi lại được thuận tiện hơn.
Trong thời gian sửa chữa cầu Nông Tiến.
Rất mong các cơ quan chức năng của tỉnh Tuyên Quang.
Sớm đầu tư sửa chữa tạm thời.
Tuyến đường để việc đi lại của người dân được thuận tiện.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho địa phương.